Với các thỏa thuận hợp tác này, Daiichi Life Việt Nam là đối tác độc quyền phân phối tất cả các sản phẩm bảo hiểm nhân thọ.
Và các quyền lợi bổ trợ ưu việt theo lựa chọn của khách hàng SHB trong thời hạn 15 năm.
Theo đó, tất cả các khách hàng của SHB sẽ được giới thiệu và tiếp cận những giải pháp trọn gói cả về ngân hàng và bảo hiểm.
Thông qua hệ thống mạng lưới rộng khắp của SHB trên toàn quốc và kinh nghiệm chuyên môn trong lĩnh vực bảo hiểm của Dai-ichi Life Việt Nam.
Sự kiện ký kết hợp tác chiến lược.
Dài hạn trong 15 năm giữa Dai-ichi Life Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Hà Nội SHB là dấu mốc quan trọng.
Trong việc tạo ra nền tảng phát triển bền vững lâu dài giữa Daiichi Life Việt Nam và SHB trong thời gian tới.
Đây cũng được coi là bước tiến quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Nhật Bản.
Thưa quý vị và các bạn, theo Tổng cục Thống kê, tính chung 9 tháng năm 2015.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng đạt trên 2,917 nghìn tỷ đồng, tăng 10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Xét theo ngành hoạt động, doanh thu bán lẻ hàng hóa 9 tháng ước tính đạt trên 2.185 tỷ đồng.
Chiếm 74,9 tổng mức và tăng 10,5 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành hàng lương thực thực phẩm tăng 9,8.
Tổng cục Thống kê phân tích, doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống tăng khá do lượng khách quốc tế và du lịch trong nước 9 tháng năm nay tăng mạnh.
Và hoạt động ăn uống ngoài gia đình không còn bị ảnh hưởng của sự cố môi trường biển tại các tỉnh miền Trung năm 2015.
Đáng chú ý, doanh thu du lịch lữ hành 9 tháng qua ước tính đạt 26,9 nghìn tỷ đồng, chiếm 0,9% tổng mức và tăng 14,4% so với cùng kỳ năm trước.
Tính riêng trong tháng 9, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước tính đạt hơn 336.000 tỷ đồng, tăng trên 12% so với cùng kỳ năm trước.

Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức triển khai đề án truy xuất nguồn gốc sản phẩm thịt và trứng gia cầm từ ngày 3 tháng 10.
Đây được xem là bước tiến mới trong nỗ lực bảo đảm chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm, phục vụ người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ Bến Thành có 20 quầy sạp bán thịt gia cầm và trứng gia cầm đã được gắn bản điểm bán thịt gia cầm và trứng gia cầm được truy xuất nguồn gốc.
Với tất cả các sản phẩm đều được dán tem truy xuất, các tiểu thương cho biết.
Ngay từ khi thí điểm trong tháng 9, các mặt hàng trứng gà được dán tem truy xuất đã được người tiêu dùng lựa chọn nhiều hơn.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, đến nay đã có trên 520 trang trại gà lấy thịt, lấy trứng và gà giống.
Cơ sở giết mổ đóng gói và gần 1.700.
150 điểm bán thịt và trứng da cầm đăng ký tham gia đề án.
Để truy xuất nguồn gốc, người tiêu dùng sử dụng điện thoại thông minh.
Có cài phần mềm T-Food soi vào con tem dán trên vỉ trứng và thịt gà.
Có được cái truy xuất nguồn gốc như vậy thì người mua sẽ cảm thấy là yên tâm hơn về cái dây chuyền sản xuất của nó.
Từ nuôi từ trang trại ra tới cái sản phẩm.
So với truy xuất nguồn gốc thịt heo, truy xuất nguồn gốc trứng và thịt da cầm có sự khác biệt rất lớn.
Bởi việc nuôi giết mổ da cầm tập trung tại các doanh nghiệp lớn.
Theo quy trình khép kín với tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Đồng thời sản phẩm được đồng bộ từ khâu chăn nuôi tới khâu tiêu thụ.
Qua đó hình thành nên mối liên kết trong chuỗi sản phẩm tiêu thụ thịt và trứng gia cầm.
Liên kết giữa chủ thể thứ nhất là cái đơn vị cung cấp con gà giống 1 ngày tuổi.
Với chủ thể thứ hai là các trang trại.
Và giữa trang trại với chủ thể thứ ba là các nhà máy chế biến giết mổ với các nhà bán lẻ.
Là những mối quan hệ trực tiếp, họ trực tiếp giao hàng, họ trực tiếp kết nối.
Không có cái tầng lớp trung gian ở giữa, cho nên là họ kết nối nó chặt chẽ hơn và họ làm trực tiếp hơn.
Hiện trứng gà, trứng vịt và thịt gà truy xuất nguồn gốc được bày bán tại hệ thống siêu thị và một số chợ.
Đối với thịt gà, chương trình chỉ áp dụng cho sản phẩm được đóng gói sẵn để dán tem truy xuất.
Do vậy, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục hoàn thiện và mở rộng chương trình.
Để tiến tới tất cả các sản phẩm truy xuất được nguồn gốc sẽ được cung ứng cho toàn thị trường trong thành phố.
Đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng về những sản phẩm sạch, an toàn, chất lượng.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 9 tháng qua.
Thị trường cá tra trong nước nhìn chung có sự khởi sắc về giá theo hướng có lợi cho người nuôi.
Cụ thể, giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 9 vừa qua tăng khá mạnh do nguồn cung yếu.
Hiện giao động ở mức 25 đến 27 đồng một kg tùy theo chất lượng cá và phương thức thanh toán.
Hiện nay, các ao nuôi cá cha đang tích cực thu hoạch, phục vụ nhu cầu của các nhà máy chế biến dịp cuối năm.
Giá cá tra thương phẩm vẫn ổn định ở mức 24.000 đến 26.500 đồng một kg, tăng từ 19 đến 23% so với cùng thời điểm năm 2000.
Sức tiêu thụ ở một số thị trường chính duy trì ổn định cũng như giúp việc tiêu thụ nguyên liệu khả quan.
Giá nguyên liệu tăng vào thời điểm hiện nay là do thị trường xuất khẩu đang hút hàng để đáp ứng nhu cầu cuối năm.
Trong khi nguồn cung hạn chế đẩy giá tăng cao.
Trước sự gia nhập khá ồ ạt của các nhãn hàng thời trang nhanh đã kích giá mặt bằng bán lẻ tăng mạnh.
Đây là phân khúc được đánh giá là thành công nhất trong năm 2015.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng cần thận trọng trong đầu tư bởi đây là phân khúc khó tính.
Sự hiện diện của những thương hiệu thời trang nhanh đình đám trên thế giới như Zara.

Đã khiến cho phân khúc bất động sản thương mại, mặt hàng bán lẻ được đặc biệt chú ý.
Tuy nhiên, theo phân tích của nhiều đơn vị nghiên cứu, nhà đầu tư quan tâm cũng như khá thận trọng với phân khúc khó tính này.
Thị trường bán lẻ Hà Nội trong quý 3 năm 2007 không chào đón thêm dự án nào mới.
Nguồn cung của tất cả các thị trường vẫn ổn định ở mức gần 790.000 m hai.
Trong số này, khu vực phía Tây Nam cung cấp lượng diện tích bán lẻ lớn nhất, chiếm tới 35% nguồn cung.
Trong khu vực trung tâm của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh thì câu kết luận là rất thiếu.
Mặt bằng bán lẻ có chất lượng để đón là những nơi có thể tiếp đón những cái thương hiệu lớn của thế giới và Việt Nam.
Cũng như là những cái thương hiệu của nội địa sau này.
Tuy nhiên cũng phải lưu ý rằng là bất động sản bán lẻ là một loại hình bất động sản cực kỳ kén chọn vị trí. Cho nên.
Chúng tôi đánh giá chung là bất động sản tại khu vực trung tâm, bất động sản bán lẻ tại trung tâm thì rất thiếu nguồn cung và thể hiện rằng hiện nay giá thuê tương đối tốt và hầu hết là không còn diện tích trống. Nhưng ở vùng ngoại ô và vùng xa.